Tại thành phố Tân An, tỉnh Long An, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức hội nghị chuyên đề.
Hội nhập của cách mạng công nghiệp 4.0 trong việc xây dựng chính quyền điện tử và đô thị thông minh.
Kết quả đánh giá của Bộ Thông tin và Truyền thông, tỉnh Long An đứng thứ hạng 28 trên 63 tỉnh.
Thành phố trên cả nước về mức độ ứng dụng công nghệ thông tin trong quá trình xây dựng chính quyền.
Điện tử và đô thị thông minh. Chỉ số ứng dụng công nghệ thông tin tổng thể của Long An so với.
Chỉ số trung bình toàn quốc tăng 9 bậc so với cùng kỳ năm trước. Các chỉ số thành phần đang tiến.
Dần đến mức khá và mức tốt. Tuy nhiên, hạng mục chính sách và dịch vụ công trực tuyến là chưa.
Đáp ứng đầy đủ các chức năng và yêu cầu kỹ thuật theo bộ tiêu chí quy định cần sớm cải thiện.